Những ngày qua, khi ồn ào cát xê của Hồ Văn Cường với người mẹ nuôi quá cố Phi Nhung được dư luận chú ý trở lại.
Động thái của quán quân Việt Nam Idol Kids nhận về nhiều luồng ý kiến trái chiều.
Theo kênh 14 đưa tin, trên mạng xã hội, rất nhiều người đã trách Hồ Văn Cường dù đã đủ 18 tuổi.
Có đủ hiểu biết và nhận thức, nhưng khi thấy mẹ nuôi quá cố liên tiếp bị xúc phạm mà vẫn giữ im lặng.
Không hề lên tiếng để thanh minh.
Trong giới showbiz, nhiều người cho biết hành động này của Hồ Văn Cường sẽ khiến sự nghiệp và tương lai của nam ca sĩ sẽ bị ảnh hưởng nặng nề.
Khi các ekip, nhà sản xuất sẽ không thiện cảm về quán quân Việt Nam Idol Kids.
Đáng chú ý, trong một bài viết chê trách Hồ Văn Cường trên mạng Facebook.
Một thành viên trong ekip của cố ca sĩ Phi Nhung đã bức xúc để lại bình luận với nội dung: "Anh đang thấy có lỗi khi dụ chị Nhung nhận nuôi Hồ Văn Cường."
Bên dưới bình luận này là câu trả lời: không sao đâu anh, mọi người không trách anh đâu. Có vẻ như người trong ekip của cố ca sĩ Phi Nhung đã rất hối tiếc vì đã kết nối cho ca sĩ Phi Nhung nhận Hồ Văn Cường làm con nuôi, đỡ đầu và nâng đỡ Hồ Văn Cường.
Trên con đường nghệ thuật suốt bao năm qua. Trước đó vào ngày 20 tháng 6, cũng chính người này đã chia sẻ một tâm thư rất dài, nói.
không sao đâu anh mọi người không trách anh đâu
không sao đâu anh mọi người không trách anh đâu
Bài viết thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng, góp một cái nhìn khách quan và công bằng hơn về Phi Nhung và Hồ Văn Cường khi trước đó.
Nữ ca sĩ kỳ cựu đã chịu liên tiếp những chỉ trích xoay quanh mối quan hệ với con nuôi và cha mẹ ruột của cậu.
Cho đến chiều ngày 11 tháng 10, thành viên nói trên của ekip cố ca sĩ Phi Nhung cũng đã thông báo về việc bàn giao hoàn toàn số tiền cát xê cho Hồ Văn Cường.
Cũng như tặng thêm cho nam ca sĩ trẻ 500 triệu theo di nguyện của cô.
Anh cũng cho biết mình rất lăn tăn về việc khuyên chị.
Nhung nhận nuôi Hồ Văn Cường, để rồi chính nam ca sĩ trẻ lại trở thành nỗi oan ức của giọng ca Bậu ơi.
Phía quản lý Phi Nhung đã chia sẻ công khai với truyền thông.
Theo lời của chị Diễm Phạm, vấn đề liên quan đến Hồ Văn Cường đã giải quyết xong như đã hẹn.
Tổng số tiền trao lại cho Hồ Văn Cường theo nguyện vọng của gia đình không muốn cung cấp ra ngoài.
Tuy nhiên, phía công ty cũng đã trao thêm 500 triệu là số tiền Phi Nhung đã hứa tặng cho Hồ Văn Cường ra riêng.
Số tiền 200 triệu từ giải quán quân do mẹ Hồ Văn Cường quản lý ngay từ ngày nhận giải nên không tính vào đây.
Sau khi trừ thuế còn 180 triệu, chị Võ Ngọc Thu đã mở sổ tiết kiệm tại ngân hàng Techcombank.
Đến nay số tiền kèm lãi chỉ có chị Thu giữ.
Gia đình Hồ Văn Cường cũng đang thống nhất sẽ ra riêng như nguyện vọng của em ấy.
Gia đình chúng tôi tôn trọng quyết định của Cường.
Mọi thứ giải quyết êm thấm với sự tán đồng của chúng tôi và gia đình Hồ Văn Cường cũng như cá nhân của Cường.
Sau đây, mọi vấn đề phát sinh đều không liên quan đến chúng tôi.